Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tại các địa phương miền Trung từ ngày 24 cho đến ngày 26 tháng 9.
Ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, hoàn lưu sau áp thấp và mưa lớn.
Đã gây nhiều thiệt hại về người và tài sản tại các địa phương.
Tính đến 15 h ngày 26 tháng 9, rông, lốc, sét đã làm một người chết.
Ở xã Triệu Lăng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Sáu người khác bị thương tại tỉnh Thừa Thiên Huế, 153 nhà bị tốc mái.
Trong đó ở tỉnh Quảng Trị có 69 nhà và tỉnh Thừa Thiên Huế 84 nhà.
Hai cột điện trung thế bị gãy đổ tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cây ăn quả, cây bóng mát ở Quảng Trị bị ảnh hưởng.
Nhiều khu vực tại các địa phương trên bị ngập nặng do mưa lớn.
Trên một số tuyến đường giao thông ở khu vực biên giới đất liền.
Địa bàn hai huyện miền núi Minh Hóa và Tuyên Hóa tỉnh Quảng Bình bị chia cắt.
Khiến người và phương tiện không qua lại được.
Hiện cấp ủy chính quyền địa phương đã thăm hỏi, động viên những gia đình có người bị chết và bị thương.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng hỗ trợ, giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Ổn định cuộc sống, tổ chức kiểm soát giao thông tại các điểm bị ngập sâu.